Từ đầu năm đến nay, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, hoạt động quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn được triển khai tích cực.
Công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tiếp tục có những chuyển biến căn bản, ý thức chấp hành pháp luật của cả người sản xuất.
Người kinh doanh, cán bộ quản lý, người tiêu dùng được nâng cao và hình thành nếp sống văn hóa trong sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng thực phẩm an toàn.
Theo đó, trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng chức năng tại 63 tỉnh, thành phố đã kiểm tra gần 282.000 cơ sở.
Phát hiện hơn 38.100 cơ sở vi phạm về an toàn thực phẩm, đã xử lý gần 6.800 cơ sở với số tiền phạt gần là 15,8 tỷ đồng.
Ngoài các hình thức xử phạt chính thì các địa phương còn áp dụng hình thức xử phạt bổ sung và biện pháp khắc phục hậu quả như là đình chỉ hoạt động.
Đình chỉ lưu hành, tiêu hủy sản phẩm.
Bộ Công an cũng cho biết là từ đầu năm.
Đến nay, công an đã tiếp nhận và xử lý hơn 2.000 vụ về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng chỉ khởi tố được 3 vụ vì các quy định hiện còn nhiều vướng mắc.